Ba năm qua, tại một căn nhà nhỏ ở ngõ Gốc Đề, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Người thương bệnh binh bác sĩ Lê Thành Đô vẫn lặng lẽ làm một công việc khác hơn một vị lương y bình thường.
Đó là sản xuất những đôi tay đôi chân giả cho người khuyết tật nghèo.
Đối với họ thì những gì mà bác sĩ Lê Thành Đô mang lại không chỉ giúp họ phần nào che lấp sự khiếm khuyết của cơ thể.
Mà còn là cả một tương lai, một cuộc sống mới.
Những bước chân không được trọn vẹn.
Chênh vênh đi trên con đường.
Cô bé này bị tai nạn từ khi mới 4 tuổi, khiến một bên chân phải cắt bỏ.
Mang chiếc chân giả nặng tới 8 kg.
Với thân hình nhỏ bé của em, việc di chuyển cũng không phải nhẹ nhàng gì.
Nhưng sắp tới đây em sẽ có một phần cơ thể mới nhẹ hơn.
Giúp em đi lại dễ hơn và hoàn toàn miễn phí.
Từ trung tâm tư vấn và trợ giúp dụng cụ chỉnh hình cho người tàn tật của bác sĩ Lê Thành Đô.
Đối với em, đây chính là món quà cuối năm ý nghĩa nhất mà em từng nhận được.
Lên trên mạng là biết là cơ sở sản xuất của Bác Đô là có một chương trình làm chân miễn phí cho các em.
Thế là lên trên này thì nói chung là bác Đô bảo là không mất tiền.
Thì là cô cháu cứ việc lên thôi.
Thế là theo địa chỉ bác Đô cho hướng dẫn là.
Bác Đô mà nắp được cái chân cho cháu này thì nó cũng đỡ một phần về kinh tế vất vả cho đỡ gia đình.
Đỡ phải mỗi lần lại phải đi lại tốn kém.
Làm được chân miễn phí này thì quá là tốt đối với lại gia đình.
Bước ra từ những chiến trường ác liệt, trở về đời thường với những thương tật do chiến tranh để lại tới 61.
Hơn ai hết, bác sĩ Lê Thành Đô hiểu được sự vất vả, thiệt thòi và cả những mặc cảm của người khuyết tật.
Sau khi tu nghiệp tại Hà Lan, về công tác tại Viện Chỉnh hình Phục hồi chức năng.
Người thương binh ấy càng mong muốn giúp đỡ nhiều hoàn cảnh khó khăn được hòa nhập cộng đồng.
Chính vì thế, ngay sau khi về hưu, thay vì an dưỡng tuổi già bên con cháu.
Bác sĩ Lê Thành Đô đã vận động bạn bè, thậm chí tự bỏ tiền để có thể thực hiện niềm trăn trở lâu nay.
Chế tạo chân tay giả giúp những người khuyết tật.
Ngoài cái kinh phí kinh tế.
Có một cái khó khăn nữa là những cái năm đầu tiên.
Nó là cái thời bao cấp.
Nên vật tư để mà làm ra những cái này là không phải là dễ mua như bây giờ.
Mà lúc đấy cũng phải qua cái tổ chức của nhà nước.
Ví dụ như cái nhựa chẳng hạn, cho đến bây giờ cái nhựa ở Việt Nam cũng không sản xuất được.
Mà đều phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Đầu tư nước ngoài thì mình không thể là mình là một cái tổ chức cá nhân.
Từ thiện cá nhân cho nên là không thể nào mà nhập.
Cái vật liệu đấy, vật tư ấy từ nước ngoài được.
Mà lại phải thông qua các cái trung tâm khác thì mình lấy lại.
Nên bị động, cái vật tư là hoàn toàn bị động.
Và sau 13 năm hoạt động, đến nay.
Bệnh viện thu nhỏ này đã giúp 15 trẻ được làm phẫu thuật chỉnh hình.
Sản xuất hơn 800 dụng cụ, cấp miễn phí cho hơn 600 người khuyết tật vận động.
Đối với họ, món quà mà bác sĩ Đô và các đồng sự mang lại.
Hơn cả là một phần cơ thể khiếm khuyết.
Mà còn giúp cuộc đời của họ.
Được bước sang một trang mới.
Đã ở tuổi thất thập.
Thế nhưng bác sĩ Lê Thành Đô chưa bao giờ thấy mỏi mệt với công việc hiện tại của mình.
Với người cựu chiến binh này.
Được thấy những bệnh nhân đặc biệt của mình.
Có thể tự tin hòa nhập với cuộc sống.
Chính là điều chân quý nhất.
Nếu mà tôi không làm nữa, không còn đủ sức làm.
Thì anh em học sinh của bọn tôi.
Những người đang cộng tác với tôi sẽ tiếp tục công việc.
Và họ sẵn sàng.
Bởi vì ngoài những cái công việc.
Thì họ cũng sẽ về hưu.
Về hưu thì họ cũng phải có một cái tìm đến công việc từ thiện hoặc.
Xã hội để làm. Cho nên cái xưởng này chắc là không bao giờ là ngừng hoạt động cả.
Và trong năm mới tới đây.
Người cựu chiến binh ấy vẫn còn một ước vọng xa hơn.
Đó là có thể cập nhật được công nghệ mới.
Để không chỉ bệnh nhân đến tận trung tâm mới có thể nhận trợ giúp.
Mà chính ông sẽ về những vùng miền xa xôi.
Nơi có những bệnh nhân không thể tìm đến với ông.
Và giúp họ ngay tại đó.
Không phải để nhận lại những gì mà bác sĩ Lê Thành Đô và các cộng sự của mình đã và đang làm khiến cho cuộc sống này thêm đẹp đẽ hơn.